Từ ngày 1 tháng 5 tới đây, theo quy định tại thông tư số 06 năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Sửa đổi, bổ sung một số điều của Thông tư số 03 năm 2017, quy định nội dung chương trình đào tạo thuyền viên.
Người lái phương tiện thủy nội địa. Nội dung chương trình đào tạo cấp chứng chỉ nghề điều khiển phương tiện thủy nội địa đi ven biển.
Sẽ được bổ sung kiến thức về hàng hải, đồng thời tăng thời gian học.
Thời gian của khóa học là 280 giờ gồm các môn hàng hải địa văn, thiết bị hàng hải, khí tượng thủy văn.
Quy tắc phòng ngừa đâm va tàu thuyền trên biển, điều động tàu.
Kết thúc khóa học, học viên thi trắc nghiệm môn lý thuyết tổng hợp, thi thực hành thao tác hải đồ và giải tránh Varada.
So với chương trình hiện nay, chương trình đào tạo mới tăng thêm 130 giờ học và hai môn.
Tương tự chương trình đào tạo để cấp chứng chỉ an toàn làm việc trên phương tiện đi ven biển.
Có tổng thời gian học 75 giờ với hai môn an toàn cơ bản và bảo.
Vệ môi trường, an toàn sinh mạng trên biển.
Kết thúc khóa học thi trắc nghiệm lý thuyết tổng hợp và thực hành thao tác an toàn hệ thống.
So với chương trình hiện nay tăng 35 giờ học, nội dung đào tạo bổ sung phần an toàn khi thực hiện một số công việc đặc biệt.
An toàn khi làm việc trong không gian kín, an toàn khi làm việc trên cao.
Ngoài mạn, an toàn khi tiếp nhận vật tư, nhiên liệu phòng chống cháy nổ.